các đơn vị thuộc bộ tài nguyên và môi trường như tổng cục khí tượng thủy văn cục quản lý tài nguyên nước đã tích cực theo dõi tình hình hạn hán thiếu nước trên toàn quốc